Sát hại bạn vì nghi ngoại tình với vợ. Tiếp tục rà soát xử lý biệt thự khủng sai phép ở Cà Mau. Vụ FLC, vì sao cựu Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước không bị xử lý hình sự? Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức thời sự mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe.
Và đời sống. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, trưa ngày 10 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ Lê Thanh Hải, 36 tuổi, hộ khẩu thường trú tại Thanh Hóa, để điều tra vì có liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào sáng cùng ngày.
Nạn nhân là anh Phan Thanh Xê. Theo cơ quan công an, Hải và anh C là bạn bè và cùng ở tại khu vực nhà trọ thuộc phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát.
Sau thời gian bạn bè qua lại, Hải nghi ngờ anh C ngoại tình với vợ mình nên bực tức.
Rạng sáng ngày 10 tháng 4, thấy anh C đứng trước cửa khu vực phòng trọ, Hải đi đến hỏi chuyện về việc mình nghi ngờ.
Lời qua tiếng lại, hai bên xảy ra cãi nhau. Bực tức, Hải chạy về phòng trọ, lấy một con dao, chạy ra tấn công anh C khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án Hải bỏ trốn, người dân gần đó nghe tiếng la hét nên ra xem. Khi thấy nạn nhân chảy máu đã nhanh chóng đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an thị xã Bến Cát truy bắt người gây án.
Sau vài tiếng đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ được Hải khi đang trốn tại khu vực phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ căn biệt thự khủng xây trái phép ở Cà Mau.
Ngày 9 tháng 4, ông Bùi Tứ Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau cho biết, thành phố đang tiếp tục rà soát xử lý những phần không phù hợp.
Theo đó, căn biệt thự của ông Hồ An Tê, ngụ xã Tân Thành, thành phố Cà Mau, được cơ quan chức năng phát hiện xây trái phép vào khoảng tháng 12 năm 2022.
Công trình được xây dựng trên hai thửa đất có tổng diện tích hơn 3.000 m2, nằm giáp tuyến quảng lộ Phụng Hiệp.
Qua rà soát, toàn bộ diện tích xây dựng công trình nêu trên được quy hoạch là đất nuôi trồng thủy sản.
Không đủ điều kiện để chuyển mục đích sử dụng đất từ đất nuôi trồng thủy sản sang đất ở tại nông thôn do không phù hợp với quy hoạch xây dựng.
Ngày 9 tháng 1 năm 2023, Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau có quyết định xử phạt ông Tê số tiền 22,5 triệu đồng.
Và buộc khôi phục lại tình trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm.
Sau đó, tháng 11 năm 2023, Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau có quyết định sửa đổi, bổ sung về xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Tê.
Chính quyền ngoài buộc ông Tê giữ nguyên hiện trạng sử dụng đất như tại thời điểm phát hiện vi phạm.
Tức là thời điểm căn biệt thự đã được xây dựng và chuyển đổi mục đích sử dụng hơn 2.261 m hai đất.
Còn buộc ông khôi phục lại hiện trạng ban đầu. Hơn.
1.303 m hai, phần đất buộc phải trả lại.
Hiện trạng ban đầu này có hàng rào, khu nhà mồ, ao nước nuôi cá, trồng cây.
Phó Chủ tịch UBND tp Cà Mau cho biết đối với trường hợp của ông Hồ An Tê.
Qua kiểm tra cho thấy có phần đất phù hợp cho chuyển đổi mục đích sử dụng.
Việc căn biệt thự của ông Tê được cho là tồn tại, theo ông Hải.
Lý do thuộc phạm vi đất của xã ở nông thôn không phải xin phép, chỉ cần đất ở phù hợp.
Từ cơ sở đó, thành phố điều chỉnh quyết định xử lý, khắc phục hậu quả như nêu trên.
Với phần đất buộc trả lại hiện trạng ban đầu như công trình hàng rào.
Ông Hải cho rằng có những hàng rào được hộ dân xây bao quanh đất của họ thì vẫn cho phép.
Theo Phó Chủ tịch thành phố Cà Mau thông tin, sau khi hộ ông Tê khắc phục việc nộp tiền sử dụng đất lên đất ở.
Thành phố tiếp tục ra soát cái nào không phù hợp thì xem xét xử lý.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch FLC và 49 bị can khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thao túng thị trường chứng khoán, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Kết quả điều tra xác định ngoài các bị can bị khởi tố điều tra về các tội danh nêu trên.
Còn có các cá nhân thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trung tâm lưu ý Chứng khoán Việt Nam, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm, HOSE.
Các công ty kiểm toán, các đoàn thanh tra, kiểm tra, các cá nhân thuộc tập đoàn FLC, công ty Faros.
Công ty BOS liên quan đến hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, xét tính chất, mức độ hành vi họ không bị xử lý hình sự.
Trong số những người không bị xử lý hình sự có ông Vũ Bằng, cựu Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Bà Lê Thị Thu Hằng, Phó vụ trưởng vụ giám sát công ty đại chúng.
Họ có dấu hiệu thiếu trách nhiệm trong việc tham mưu đề xuất.
Chỉ đạo liên quan đến hồ sơ chấp thuận công ty đại chúng, đăng ký chứng khoán của công ty Faros.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra cho rằng trách nhiệm chính để xảy ra sai phạm.
Tại Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán.
Thuộc về các bị can trong vụ đã cố ý che giấu, công bố thông tin sai lệch.
Do vậy, cơ quan điều tra không xử lý hình sự, chỉ kiến nghị cơ quan có thẩm quyền.
Xử lý hành chính ông Vũ Bằng, bà Lê Thị Thu Hằng.
Một người khác, ông Đoàn Vĩnh Nam, chuyên viên phòng quản lý và thẩm định niêm yết.
Thư ký Hội đồng niêm yết HOSE bị xác định biết rõ chưa có cơ sở xác định số vốn thực góp của công ty Faros.
Là 4.300 tỷ đồng theo báo cáo.
Tuy vậy, ông Nam vẫn đề xuất hồ sơ của doanh nghiệp này đủ điều kiện niêm yết.
Cơ quan điều tra xác định hành vi của ông Nam có dấu hiệu lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, nhưng do ông này là cấp dưới, chịu sự chỉ đạo của cấp trên.
Nên không bị xử lý hình sự.
Nhóm 5 cán bộ khác tại HOSE, trong đó có bà Nguyễn Thị Minh Hằng, giám đốc phòng giám sát giao dịch.
Thành viên hội đồng niêm yết, bị xác định đã cho ý kiến chấp thuận hồ sơ niêm yết của công ty Faros.
Việc làm của họ có dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng cơ quan điều tra sau khi xem xét tính chất mức độ vi phạm đã không xử lý hình sự nhóm này.
Trong quá trình Trịnh Văn Quyết thực hiện hành vi phạm tội, Bộ Tài chính từng lập đoàn kiểm tra với công ty Faros.
Và việc giao dịch cổ phiếu mã ROS của doanh nghiệp này.
Đoàn kiểm tra phát hiện một số dấu hiệu bất thường trong việc góp vốn và sử dụng vốn góp tại công ty Faros.
Thu thập các chứng từ kế toán thể hiện số vốn góp đã được chuyển vào tài khoản của công ty Faros.
nhưng được sử dụng chủ yếu vào các hoạt động đầu tư tài chính.
Đoàn kiểm tra đã tham vấn ý kiến của Ngân hàng Nhà nước, Bộ Kế hoạch Đầu tư và đối chiếu với các quy định của pháp luật.
Phát hiện nhiều bất cập, sơ hở trong các quy định về doanh nghiệp, hoạt động đăng ký kinh doanh, đầu tư tài chính, cho vay.
Nên đề nghị rà soát sửa đổi.
Quá trình điều tra không phát hiện vi phạm trong hoạt động thanh tra kiểm tra.
Nên cơ quan tố tụng cho rằng không có căn cứ xem xét xử lý các thành viên đoàn kiểm tra của Bộ Tài chính.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Khoảng 17 h 30 ngày 9 tháng 4, tại đường Điện Biên, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định, ô tô hiệu Camry lao nhanh trên phố gây tai nạn liên hoàn cho các phương tiện khác.
Khiến cho nhiều người bị thương.
Cụ thể, một người đàn ông chưa xác định được danh tính điều khiển ô tô Camry màu đen biển kiểm soát 30E659XX.
Di chuyển trên đường Điện Biên bất ngờ va chạm vào một xe đạp điện đang di chuyển cùng chiều.
Sau khi gây tai nạn, ô tô không có dấu hiệu giảm tốc độ.
Va chạm tiếp với ô tô hiệu VinFast, xe máy hiệu Honda, ô tô Toyota, đến khi xe ô tô lao vào nhà dân rồi mới dừng lại, vụ tai nạn kéo dài cả trăm mét.
Các nhân chứng cho biết tài xế gây ra tai nạn là người đàn ông trung tuổi, có dấu hiệu không tỉnh táo.
Xe Camry gây tai nạn biến dạng hoàn toàn phần đầu xe, xe Toyota bị hư hỏng phần đầu, xe đạp điện và xe máy biến dạng hư hỏng nặng.
Nhiều người bị thương đã được đưa đến cơ sở y tế.
Hiện lực lượng công an đã có mặt để phong tỏa hiện trường, điều tiết giao thông, lấy lời khai nhân chứng và những người liên quan phục vụ công tác điều tra.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang.
Mấy ngày gần đây, người dân ở ven biển Gò Công tiếp tục phát hiện nhiều vật nghi là chất ma túy trôi giạt vào bờ biển, trình báo cơ quan chức năng thu giữ, xử lý.
Trước đó vào sáng mùng 7 tháng 4, bà Từ Thị Dứt sinh năm 1959, ngụ tại ấp Bắc 1, xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông đi nhặt ve chai.
Khu vực bãi rác ấp Xóm Dãy, xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông thì phát hiện một vật nghi là có chất ma túy.
Sau đó bà Dứt đã nhanh chóng trình báo vào giao nộp cho cơ quan chức năng.
Tiếp đó ngày 8 tháng 4, người phụ nữ này cũng tiếp tục phát hiện thêm một vật tương tự cũng tại khu vực trên nghi là ma túy nên trình báo ngay cho công an xã và đồn biên phòng Kiểng Phước tiếp nhận thu giữ.
Cũng trong ngày 8 tháng 4, anh Nguyễn Văn Thảo sinh năm 1973, ngụ ấp Cầu Xây, xã Kiểng Phước, khi đi nhặt ve chai tại bãi biển gần khu vực trạm kiểm soát biên phòng Vàm Láng thì phát hiện một vật nghi có chất ma túy nên đã mang đến trình báo và giao cho trạm kiểm soát biên phòng Vàm Láng tiếp nhận.
Các vật thể trên được đồn biên phòng Kiểng Phước phối hợp công an xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông tiếp nhận, bàn giao công an tỉnh xử lý theo quy định.
Hiện nay, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Tiền Giang chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tiếp tục phối hợp cùng các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát vùng biển, kịp thời phát hiện vật chứa chất ma túy trôi dạt từ trên biển vào bờ, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân nâng cao nhận thức về tội phạm ma túy, kịp thời phát hiện các vật thể lạ thông báo cho các lực lượng chức năng để xử lý.
Như vậy, trong những ngày qua, người dân ven biển Gò Công, tỉnh Tiền Giang và lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện và thu giữ gần 90 vật thể trôi giạt vào bờ biển. Phần lớn các vật này có chứa ma túy cocaine.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi đánh bạc và có liên quan đến vụ đánh bạc ăn tiền xảy ra trên địa bàn.
Theo đó, vào khoảng 19 h ngày 7 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với.
Công an huyện Giồng Riềng tiến hành triệt xóa một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại nhà của Huỳnh Thanh Vũ, sinh năm 1981, ở ấp Xẻo Lùng, xã Hòa Thuận, huyện Giồng Riềng.
Tại hiện trường, công an bắt được 14 đối tượng, tạm giữ số tiền gần 170 triệu đồng, hai bộ tài xỉu và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo phản ánh của người dân, tụ điểm đánh bạc này gần như hoạt động thâu đêm với thủ đoạn rất tinh vi, có người canh đường cảnh giới từ xa mỗi khi thấy người khả nghi đến gần.
Vì vậy gây khó khăn cho việc tiếp cận truy bắt. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phát đi thông báo về tình trạng giả danh công an, cán bộ viện kiểm sát lừa đảo hai sinh viên để chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thì Công an thành phố Quy Nhơn thông tin trong hai ngày mùng 5 tháng 4 và mùng 6 tháng 4, Công an tiếp nhận hai tin báo của hai sinh viên trường Đại học Quy Nhơn về việc bị lừa đảo chiếm đoạt tiền cùng một phương thức thủ đoạn.
Là mạo danh công an, viện kiểm sát để gọi người bị hại. Đối tượng lừa đảo gọi thông báo cho các bị hại họ có liên quan đến các vụ lừa đảo, rửa tiền, yêu cầu các bị hại cung cấp số tài khoản, chuyển tiền theo yêu cầu và chiếm đoạt.
Vụ thứ nhất xảy ra ngày 5 tháng 4, MHD sinh viên năm nhất trường Đại học Quy Nhơn, ngụ thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, nhận được số điện thoại lạ từ số điện thoại 024777 của một người tự xưng là trung úy công an, công tác tại Công an thành phố Hà Nội.
Người này thông báo cho D là có liên quan đến một vụ rửa tiền, yêu cầu kết bạn qua Zalo với một người tên tài khoản là Đại Nghĩa để phối hợp điều tra.
Tài khoản Zalo Đại Nghĩa hướng dẫn nạn nhân nộp tiền vào tài khoản một ngân hàng. Sau khi chuyển 14 triệu đồng, D liên hệ lại thì số điện thoại đã bị khóa.
Cùng một cách thức tương tự, ngày 6 tháng 4, MHG, quê ở Kon Tum, theo học năm nhất tại Đại học Quy Nhơn cũng đã nhận được cuộc gọi từ đầu số 024777, người này tự xưng công an.
Thông tin nạn nhân bị đánh cắp dữ liệu cá nhân dẫn đến việc có người dùng dữ liệu cá nhân của nạn nhân để tham gia vào phi vụ rửa tiền.
Sau đó người này yêu cầu nạn nhân kết bạn Zalo qua số điện thoại 0917137 để chuyển tiền vào số tài khoản của một ngân hàng để kiểm tra.
Nạn nhân chuyển 15 triệu đồng, sau đó liên hệ lại nhưng số điện thoại đã bị khóa.
Biết bị lừa, hai nạn nhân đến công an thành phố Quy Nhơn trình báo vụ việc. Sau khi tiếp nhận trình báo, công an công khai đầu số điện thoại lừa đảo, cần cảnh giác, khuyến cáo người dân không nên nghe. 024 028 1900.
Đồng thời yêu cầu người dân không nên thực hiện các giao dịch theo các số điện thoại, không cung cấp thông tin cá nhân, địa chỉ, mã OTP tài khoản ngân hàng.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, khi phát hiện có sự khác nhau giữa thông tin in trên thẻ căn cước với thông tin trong căn cước điện tử.
Thì tổ chức cá nhân sử dụng thông tin trong căn cước điện tử. Để rõ hơn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Về giá trị sử dụng của thẻ căn cước theo luật căn cước.
Thẻ căn cước có giá trị chứng minh về căn cước và thông tin khác đã được tích hợp vào thẻ căn cước của người được cấp thẻ để thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công và các giao dịch và hoạt động khác trên lãnh thổ Việt Nam.
Thẻ căn cước được sử dụng thay cho giấy tờ xuất nhập cảnh trong trường hợp Việt Nam và nước ngoài ký kết điều ước hoặc thỏa thuận quốc tế cho phép người dân nước ký kết được sử dụng thẻ căn cước thay cho giấy tờ xuất nhập cảnh trên lãnh thổ của nhau.
Thẻ căn cước hoặc số định danh cá nhân được sử dụng để cơ quan, tổ chức, cá nhân kiểm tra thông tin của người được cấp thẻ trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu quốc gia khác và cơ sở dữ liệu chuyên ngành theo quy định của pháp luật.
Trường hợp người được cấp thẻ căn cước phải xuất trình thẻ căn cước theo yêu cầu của cơ quan tổ chức cá nhân có thẩm quyền, thì cơ quan tổ chức cá nhân đó không được yêu cầu người được cấp thẻ xuất trình giấy tờ hoặc cung cấp thông tin đã được in, tích hợp vào thẻ căn cước.
Trường hợp thông tin đã thay đổi so với thông tin trên thẻ căn cước, người được cấp thẻ phải cung cấp giấy tờ, tài liệu có giá trị pháp lý chứng minh các thông tin đã thay đổi.
Còn về giá trị sử dụng căn cước điện tử, căn cước điện tử có giá trị chứng minh về căn cước và thông tin khác đã được tích hợp vào căn cước điện tử của người cung cấp căn cước điện tử để thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác theo nhu cầu của công dân.
Trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính dịch vụ công.
Thực hiện các giao dịch và hoạt động khác nếu phát hiện có sự khác nhau giữa thông tin in trên thẻ căn cước hoặc thông tin lưu trữ trong bộ phận lưu trữ được mã hóa của thẻ căn cước với thông tin trong căn cước điện tử thì cơ quan tổ chức cá nhân sử dụng thông tin trong căn cước điện tử.
Đặc biệt, so với các luật căn cước công dân năm 2014, luật căn cước năm 2023 bổ sung độ tuổi cấp căn cước đối với người dưới 14 tuổi, việc cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi là không bắt buộc và thực hiện theo nhu cầu của người dân.
Thẻ căn cước cấp cho người dưới 14 tuổi không thay thế cho việc cấp giấy khai sinh.
Ủy ban nhân dân cấp xã vẫn thực hiện cấp giấy khai sinh cho người dân theo quy định của pháp luật hiện hành.
Tuy nhiên, việc sử dụng giấy khai sinh với kích thước của tờ A4 dễ rách nát hư hỏng, khó bảo quản và chỉ được cấp một lần trong suốt cuộc đời.
Giấy này chỉ có các biện pháp bảo mật, chống làm giả sơ sài lạc hậu, dễ bị làm giả và chứa được rất ít thông tin của người dân nên sẽ gây mất nhiều khó khăn bất tiện cho người dân.
Trong khi đó, thẻ căn cước với kích thước nhỏ gọn, chất liệu tốt, tính bảo mật, bảo an cao và còn có thể được tích hợp thêm rất nhiều các thông tin khác theo nhu cầu của người dân sẽ mang lại nhiều tiện ích cho người dân trong việc đi lại như lấy đi máy bay, tàu hỏa, học tập, khám chữa bệnh và thực hiện các giao dịch khác trong đời sống hàng ngày.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 4, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Thừa Thiên Huế cho biết, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch vừa có quyết định cho phép thăm dò, khai quật khảo cổ tại di tích Tháp Đôi Liễu Cốc, thôn Bầu Tháp, phường Hương Xuân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mục đích của việc thăm dò khai quật khảo cổ tại di tích tháp đôi Liễu Cốc nhằm bổ sung hồ sơ khoa học, đề xuất hướng quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di tích trong thời gian tới.
Theo quyết định của Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh sẽ phối hợp với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia tiến hành thăm dò khai quật khảo cổ tại di tích Tháp Đôi Liễu Cốc từ ngày 9 tháng 4 đến ngày 5 tháng 7.
Việc thăm dò khai quật sẽ được tiến hành với diện tích 80 m2, diện tích thăm dò là 20 m2 4 hố, diện tích khai quật là 60 m2 3 hố. Người chủ trì thăm dò khai quật là ông Nguyễn Ngọc Chất, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Khi kết thúc đợt thăm dò khai quật khảo cổ, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh và Bảo tàng Lịch sử Quốc gia phải có báo cáo sơ bộ và đề xuất phương án quản lý, bảo vệ khu vực đã thăm dò, khai quật khảo cổ trong thời gian chậm nhất là 1 tháng và báo cáo khoa học trong thời gian chậm nhất 1 năm gửi Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Trước khi công bố kết quả đợt thăm dò khai quật khảo cổ, cơ quan được cấp giấy phép trao đổi thống nhất với Cục Di sản Văn hóa.
Tháp đôi Liễu Cốc là một cụm công trình đặc trưng của văn hóa Champa và được xây dựng gần nhau trên hai trục song song hướng đông tây. Lối vào tháp ở phía đông phù hợp với nguyên tắc xây dựng của các đền đài thuộc phong cách văn hóa Ấn Độ giáo.
Hiện tháp đôi Liễu Cốc đã bị sập đổ và không còn nguyên vẹn. Năm 1926, tháp đôi Liễu Cốc được Viện Viễn Đông Bác Cổ nghiên cứu xếp hạng là một trong các di tích được xếp hạng trong toàn cõi Việt Nam và Đông Dương lúc bấy giờ.